Do ảnh hưởng lũ thượng nguồn sông Mekong kết hợp với kỳ triều cường rằm tháng 9 âm lịch và lượng mưa nội vùng.
Mực nước tại các trạm khu vực đầu nguồn của sông Cửu Long tiếp tục lên trong từ 2 đến 3 ngày tới.
Và trong ngày thứ năm của đợt triều cường thì mực nước triều cường ở thành phố Cần Thơ đã lập đỉnh lịch sử mới với 2,27 m.
Cao hơn báo động 3 là 0,27 m.
Tại tỉnh Vĩnh Long, những ngày qua, triều cường tại các sông, kênh và rạch trên địa bàn dâng lên rất cao.
Đã gây ngập nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ và đường đô thị trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Đã gây khó khăn cho người và phương tiện mỗi khi lưu thông qua các đoạn đường bị ngập nước, nhất là vào giờ cao điểm.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long đã cùng với cảnh sát cơ động và công an huyện Long Hồ.
Đã sử dụng xe tải để vận chuyển xe và đưa người dân qua đoạn nước ngập sâu.
Trong những ngày tiếp theo, cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long sẽ tiếp tục phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Tổ chức những chuyến xe tình nguyện giúp người dân khi triều cường dâng cao.
Mực nước đo được trên sông Hậu vào lúc 19 h ngày 12 tháng 10 là 2,27 m.
Với mực nước này, triều cường rằm tháng 9 âm lịch năm nay đã vượt mức lịch sử năm 2019 là 0,02 m.
Tối qua nhiều tuyến đường trong nội ô của Cần Thơ bị ngập sâu, khiến cho giao thông đi lại khó khăn, cuộc sống của người dân bị đảo lộn.